Theo đánh giá của ngành chức năng, công trình cầu Vàm Cống đã hoàn thành, đủ điều kiện đưa vào sử dụng.
Do đó, Hội đồng nghiệm thu nhà nước các công trình xây dựng đã thống nhất nghiệm thu dự án cầu Vàm Cống.
Và đường dẫn phía hai bờ Đồng Tháp cùng thành phố Cần Thơ.
Cầu Vàm Cống đưa vào sử dụng sẽ góp phần phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh cho cả khu vực.
Tạo kết nối giao thông, góp phần giúp Cần Thơ giảm bớt áp lực giao thông qua thành phố.
Cầu Vàm Cống có tổng chiều dài gần 3 km, rộng 24,5 m, bao gồm 4 làn xe cơ giới, 2 làn xe thô sơ và 2 làn đi bộ.
Cầu được xây dựng nối liền huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp với quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Dự án cầu Vàm Cống được đầu tư từ nguồn vốn ODA của chính phủ Hàn Quốc và vốn đối ứng của chính phủ Việt Nam.
Dự án được khởi công từ tháng 9 năm 2013.